Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với cường gió đông trên cao.
Trong 2 ngày vừa qua, trên địa bàn huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum có mưa lớn kéo dài.
Mưa liên tục những ngày đầu tháng 11 trên địa bàn huyện Con Plong đã làm cho tỉnh lộ 676 bị đứt và ách tắc nhiều đoạn.
Làm cô lập hoàn toàn hai xã xa nhất của huyện là Đắc Rinh và Đắc Nên.
Trên địa bàn xã Đắc Đu Rinh có 5 điểm sạt lở và ngập nước không thể qua lại được.
Chính quyền xã Đắc Rinh đã cử người túc trực tại các điểm sạt lở.
Đồng thời thông báo cho người dân biết về tình trạng nước suối dâng cao gây ngập và sạt lở trên tỉnh lộ 676.
Để người dân không cho người và gia súc đi lại trên các đoạn tuyến này.
Tình hình mưa lũ hiện tại là rất là phức tạp.
Và với cái thời gian làm việc 5 năm trên địa bàn, 6 năm trên địa bàn thì đây là lần đầu tiên em được chứng kiến cái nước nó dâng cao như thế này.
Những lần trước thì có thể là xe máy hoặc là ô tô vẫn qua được.
Tuy nhiên thì lần này thì hầu như là tắc đường toàn bộ.
Trước mùa mưa vừa rồi là xã cũng đã chỉ đạo các đồng chí là đảng viên, đang phụ trách thôn.
Rồi cán bộ huyện là cố mấy người phụ trách thôn là về ở thôn là tuyên truyền cho bà con là.
Từ thời điểm tháng 10 đến tháng 11 là thời điểm là rất là mùa lũ.
Là cấm bà con đi lại nước sông suối rồi cấm đi làm.
Cấm các trẻ em đi học mà qua các cái suối nhỏ nhỏ nhỏ lẻ rồi nước rất là nguy hiểm.
Tỉnh lộ 676 là con đường độc đạo nối các xã vùng Đông Trường Sơn của huyện Con Plong.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Con Plong.
Đến trưa ngày 2 tháng 11, tình hình mực nước ở các sông suối trên địa bàn huyện Con Plong.
Vẫn chưa có dấu hiệu rút.
Trước thực trạng trên, chính quyền huyện Con Plong cũng đã có những giải pháp kịp thời.
Nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản cho nhân dân.
Giải pháp đầu tiên chúng tôi là sẽ rào và ngăn cản đường hai bên không cho dân qua lại.
Và ô tô, xe máy qua lại để đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân cũng như là gia súc.
Chúng tôi thông tin đêm hôm qua thông tin với công ty thủy điện DHC để phối hợp hai bên địa phương.
Cùng với DHC để xử lý những cái đoạn bị sạt lở.
Riêng cái đoạn tỉnh lộ 66 mà từ Mang Lay đi Đắc Rinh sáng hôm nay.
Thì Sở Giao thông cùng với nhà tư vấn đã đến tại hiện trường để có giải pháp và xử lý.
Đoạn đường từ đoạn đường Trường Sơn Đông từ xã Hiếu đi xã Ngọc Tem.
Thì giải pháp xử lý sáng hôm nay thì bắt đầu huy động các xe xử lý 500 khối đất.
Của cái vị trí sạt lở thứ nhất.
Trưa hôm nay sẽ xử lý xong đống thứ nhất, vị trí thứ nhất và chiều hôm nay.
Còn vị trí thứ hai nữa thì cố gắng đến 6 giờ tối hôm nay thì thông đường tuyến của Trường Sơn Đông.
Hiện tại trời vẫn tiếp tục mưa to trên địa bàn huyện Con Plong.
Các cầu trần trên tỉnh lộ 676 đang bị ngập nặng.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Kon Tum khuyến cáo người dân và phương tiện.
Nếu không có nhiệm vụ đặc biệt, không nên lưu thông trên tuyến đường này.
Trong thời gian từ nay cho đến hết ngày 3 tháng 11.